Nhận được thông tin từ văn phòng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về cảnh báo của Liên minh châu Âu.
Đối với sản phẩm mì khô vị bò gà của công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương.
Đại diện Vụ Khoa học và Công nghệ Bộ Công Thương thông tin tiếp tục vào cuộc xác minh thông tin liên quan đến sản phẩm này.
Bộ Công Thương ngay lập tức đề nghị công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương khẩn trương báo cáo về quy trình sản xuất sản phẩm mì khô vị bò gà.
Do công ty sản xuất để đánh giá sự xuất hiện của chất ethylene oxide là chất không thuộc danh mục được quy định.
Về giới hạn tối đa dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trong thực phẩm theo thông tư 50 của Bộ Y tế trong sản phẩm.
Để có cơ sở xác minh làm rõ thông tin, Bộ Công Thương tiếp tục đề nghị Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện ngay một số nội dung sau.
Tổ chức thanh tra, kiểm tra, giám sát việc chấp hành các quy định pháp luật về đảm bảo an toàn thực phẩm.
Của công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương, khẩn trương thực hiện việc lấy mẫu để xét nghiệm chỉ tiêu ethylene oxide.
Đối với một số sản phẩm công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương đang được lưu thông trên thị trường Việt Nam.
Đặc biệt lưu ý đối với sản phẩm mì khô vị bò gà.
Hiện nay, Bộ Công Thương cũng đang khẩn trương xác minh thông tin liên quan đến cảnh báo về sản phẩm mì Hảo Hảo.
Và biến Good của Acecook.
Trên cơ sở tổng hợp các dữ liệu từ các đơn vị chuyên môn, Bộ sẽ có thông báo chính thức tới các cơ quan truyền thông báo chí.
Trên tinh thần bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng cũng như doanh nghiệp.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, nhiều mặt hàng vật tư y tế.
Cũng như khẩu trang, nước sát khuẩn, máy đo thân nhiệt đang có nhu cầu tiêu thụ tăng cao.
Lợi dụng điều này, một số cơ sở kinh doanh lợi dụng để tăng giá, trà trộn các mặt hàng giả.
Hàng kém chất lượng để tiêu thụ. Đây là những hành vi cần phải xử lý nghiêm khắc.
Đây là lô hàng chứa hơn 8.300 bộ quần áo bảo hộ y tế vừa được tổ công tác Cục Quản lý Thị trường.
Tỉnh Lào Cai phối hợp với công an tỉnh phát hiện bắt giữ. Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ kho hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nhu cầu sử dụng các loại vật tư, thiết bị y tế tăng cao. Lợi dụng điều này.
Nhiều đối tượng đã tìm cách trà trộn, vận chuyển, mua bán các sản phẩm hàng giả.
Hàng kém chất lượng. Trước tình hình đó, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tăng cường kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời ký cam kết với hơn 110 hộ kinh doanh vật tư.
Thiết bị y tế về việc niêm yết giá sản phẩm. Giám sát các cái cơ sở kinh doanh trang thiết bị y tế trên địa bàn và yêu cầu là phải.
Niêm yết giá và bán theo đúng giá niêm yết. Và thứ hai nữa là phối hợp với lại các cơ quan y tế.
Cơ quan công an và chính quyền địa phương để kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các hàng hóa lưu thông bày bán ở trên thị trường.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, công tác tuyên truyền đến nhân dân về những phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Về buôn bán hàng giả.

Đến buôn lậu và đến những cái trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Lợi dụng chính sách về xuất nhập khẩu, hệ thống đường mòn, lối mở trên các tuyến biên giới.
Các đối tượng tìm cách trà trộn, cất giấu vật tư, thiết bị y tế cùng nhiều mặt hàng khác.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi và khó phát hiện, đòi hỏi các lực lượng chức năng cần tăng cường hơn nữa công tác kiểm soát.
Đồng thời xử lý nghiêm khắc nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Tổng cục Thống kê vừa công bố sáng nay ngày 29 tháng 8, giá lương thực, thực phẩm tăng tại các địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ là nguyên nhân chính làm chỉ số giá tiêu dùng.
CPI tháng 8 năm 2021 tăng 0,25% so với tháng trước và tăng 2,82% so với cùng kỳ năm 2020.
Tuy nhiên, tính chung tháng 8 năm 2021, CPI tăng 1,79% so với cùng kỳ năm 2020 và là mức tăng thấp nhất kể từ năm 2016.
Lạm phát cơ bản tháng 8 năm 2021 tăng 0,9% so với cùng kỳ năm 2020.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính có 4 nhóm tăng giá so với tháng trước, 4 nhóm giảm giá.
Nhóm giữ giá ổn định: nhà ở và vật liệu xây dựng, thiết bị và đồ dùng gia đình, hàng hóa và dịch vụ khác.
trong tháng tính chung tháng tám năm hai nghìn hai mươi một cpi tăng một bảy mươi chín so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi

Tăng cao nhất là nhóm hàng nhà ăn, hàng ăn uống và dịch vụ.
Với mức tăng là 2,21%, thực phẩm tăng 3,27%, lương thực tăng 0,74%, tác động làm tăng CPI chung là.
0,69%. Nguyên nhân do trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, việc đi lại, cung ứng hàng hóa lương thực, thực phẩm gặp nhiều khó khăn.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2021 của Tổng cục Thống kê.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước đạt 26,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 6% so với tháng trước và giảm 5,4% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù vậy, tính chung 8 tháng năm 2021, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước tính đạt 212,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước đạt 55,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,5%, chiếm 26,2% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 156,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 25,5%, chiếm 73.
Trong 8 tháng qua, cả nước có 30 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 91,8% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ, chiếm 63%.
Thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An, thị xã Tân Uyên.
Lực lượng công an cơ sở cùng với các lực lượng tuyến đầu đã quyết liệt triển khai, khóa chặt, chung tay đẩy lùi dịch bệnh, phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Thực hiện phương án ba tại chỗ, các khu nhà trọ, khu dân cư, khóa chặt các tuyến phụ, đường nhánh, lối mở, đường dân sinh.
Thu hẹp các tuyến đường huyết mạch, bố trí lực lượng kiểm soát nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ.
Lực lượng công an cũng đã tăng cường tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch theo quy định và thực hiện chỉ thị số 16.
Kiên quyết cho quay đầu những trường hợp không thực hiện quy tắc 5K của Bộ Y tế, ai ở đâu ở đấy và không ra đường khi không thật sự cần thiết.

Làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng. Trường hợp đủ cơ sở thì củng cố hồ sơ để đề nghị truy tố các tổ chức cá nhân liên quan theo đúng quy định.
Tất cả cùng vào cuộc với phương châm khóa chặt địa bàn, giữ vững mở rộng vùng xanh, ngăn chặn sự xâm nhập dịch bệnh từ các vùng đỏ, sớm đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.